Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của hoàn lưu của vùng áp thấp suy yếu từ cơn bão số 1.
Nên tại khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa trên diện rộng.
Vùng mưa to sẽ tập trung tại các tỉnh vùng núi.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, người dân tại đây cũng cần cảnh giác với lũ quét và xa lở đất.
Rất dễ xảy ra.
Sang ngày mai thì mưa có giảm nhưng do tiếp tục chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên tại khu vực này vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực chưa tăng cao.
Ngày đêm ở mức là 23 đến 32 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Vẫn duy trì mưa rông trên diện rộng.
Tuy mưa có giảm đôi chút nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất gây nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn trong ngưỡng mát mẻ.
Khi giao động trong khoảng từ 22 đến 32 độ.
Tại khu vực Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mai có khả năng chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nền nhiệt trong những ngày tới sẽ khá mát mẻ.
Tuy nhiên, cần đề phòng khả năng xuất hiện các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Đi kèm trong cơn rông như lốc sét, mưa đá.
Mưa thường tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Nên trong ngày vẫn có những khoảng nắng gián đoạn.
Và nhiệt độ cao nhất tại khu vực này vào lúc trưa chiều.
Phổ biến trong khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới tại đây cũng có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Ban ngày khu vực này vẫn có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là 24 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động có cường độ mạnh.
Nên tiếp tục xuất hiện mưa rào và.
Rông trên diện rộng, mưa tập trung nhiều hơn.
Vào thời điểm chiều tối và đêm, cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Bà con cần hết sức đề phòng.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này ở mức là 27 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 3 ngày tới cũng vẫn duy trì mưa rông vào lúc chiều tối.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn về nền nhiệt độ tại đây tiếp tục duy trì ở ngưỡng là 24 đến 33 độ.